Thưa quý vị, thời tiết nắng nóng vẫn tiếp diễn trong ngày hôm nay. Do đó, quý vị trước khi ra đường đi học, đi làm hãy nhớ bôi kem, mặc áo chống nắng cũng như có các biện pháp che chắn phù hợp để tránh ánh nắng gắt ảnh hưởng đến sức khỏe và làn da.
Vâng, hầu hết các tỉnh thành trên cả nước đều nắng nóng, có nơi nắng gắt vào ban ngày. Do đó chiều tối dễ có mưa, mưa rào, cục bộ có mưa vừa và dông. Quý vị đề phòng trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Khu vực có nền nhiệt cao và nắng gắt nhất là Bắc Trung Bộ, nhiệt độ thấp nhất là từ 26 cho tới 29 độ, cao nhất là từ 34 cho tới 37 độ, có nơi trên 37 độ.